Tốc xét nghiệm, đến 19 giờ cùng ngày, lực lượng y tế đã xét nghiệm 5.966 mẫu test nhanh SARS-CoV-2, phát hiện 53 trường hợp nghi ngờ dương tính. Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, việc triển khai xét nghiệm sàng lọc COVID-19 trên diện rộng là biện pháp hữu hiệu nhất để sớm khoanh vùng, truy vết và ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Trước đó, ngành y tế tiến hành xét nghiệm cho hai trường tiểu học và trung học cơ sở Chu Hóa, phát hiện 45 trường hợp học sinh trung học cơ sở dương tính với SARS-CoV-2.
Tỉnh Phú Thọ tạm thời cho học sinh ở thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao nghỉ học một tuần.
Sau khi phát hiện hai học sinh mắc COVID-19 và 45 học sinh trường trung học cơ sở Chu Hóa test nhanh cho kết quả dương tính. Ông Nguyễn Văn Mạnh, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ cho biết.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã thống nhất chủ trương cho học sinh thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao tạm nghỉ học một tuần.
Trong ngày hôm nay, sở sẽ có văn bản thông tin chính thức.
Trước mắt chúng tôi cho học sinh nghỉ học một tuần để làm xét nghiệm sàng lọc, khoanh vùng các trường hợp liên quan đến các ca mắc.
Sau đó sở xem xét cho học sinh đi học trở lại hoặc học trực tuyến để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19, vị này nói.
Theo vị này, vào ngày 16 tháng 10, Sở đã cho phép các trường trung học phổ thông Việt Trì, Vũ Thê Lang, Nguyễn Tất Thành, Hermann Gmeiner Việt Trì.
Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp, Hướng nghiệp tỉnh, lớp 11 chuyên hóa, Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương và Trung học phổ thông Long Châu Sa.
Trung học phổ thông Lâm Thao, huyện Lâm Thao, tạm dừng đến trường trong ngày 16 tháng 10.
Để giả soát, báo cáo những trường hợp liên quan đến các ca f.
Đêm ngày 16 tháng 10, ngành y tế tỉnh cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ học sinh của trường tiểu học và trung học cơ sở Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Kết quả xét nghiệm nhanh phát hiện 45 học sinh lớp 7 dương tính với covid mười chín.
Hiện tỉnh Phú Thọ đang làm xét nghiệm khẳng định bằng PCR, ông Mạnh cho biết thêm.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, đến 6 giờ ngày 17 tháng 10, thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao đã phát hiện thêm 6 ca mắc mới.
Trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Trong số này có hai trường hợp là học sinh trường tiểu học Chu Hóa, trung học cơ sở Chu Hóa, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Sau khi đánh giá mối nguy cơ giữa trường hợp dương tính mới nhất tại thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Phát hiện cùng chung yếu tố dịch tễ liên quan đến lớp 7A của trường trung học cơ sở Chu Hóa.
Sở Y tế đã chỉ đạo việc lấy mẫu xét nghiệm tổng thể toàn bộ học sinh và giáo viên tại trường tiểu học Chu Hóa và trung học cơ sở Chu Hóa.
Kết quả test nhanh có 45 học sinh dương tính tại 7 lớp của trường trung học cơ sở Chu Hóa.
Riêng lớp 7A có 31 trên 41 học sinh.
Từ mười hai h ngày 17 tháng 10, thành phố Việt Trì cũng dừng tất cả các cơ sở hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu và vui chơi giải trí.
Hoặc có tiếp xúc gần như karaoke, quán bar, internet, massage, thẩm mỹ, phòng tập gym, không phục vụ ăn uống tại chỗ.
dừng tổ chức các hoạt động văn hóa lễ hội nghệ thuật nghi lễ tôn giáo thể dục thể
Nghi lễ tôn giáo, thể dục thể thao, sự kiện có tập trung đông người.
Dừng tổ chức hoạt động cưới hỏi, tổ chức đám hiếu nhanh gọn, hạn chế số lượng người và đảm bảo nguyên tắc phòng chống dịch.
Tạm dừng đến trường đối với tất cả các cơ sở giáo dục.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tại buổi làm việc trực tuyến với huyện Lâm Thao và thành phố Việt Trì.
Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ Bùi Minh Châu yêu cầu thành phố Việt Trì kích hoạt lại khu cách ly tập trung với công suất 150 giường và nâng cao vai trò của các tổ giám sát COVID-19 cộng đồng.
Cùng với đó, giao Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh có văn bản đề nghị quân khu 2 không tổ chức tiếp nhận công dân ngoại tỉnh về khu cách ly tập trung của tỉnh ở Trung đoàn 753, xã Yên Dưỡng, huyện Cẩm Khê.
Cán bộ y tế trong toàn ngành tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, điều chuyển vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn tỉnh để tổ chức chiến dịch tiêm chủng cho huyện Lâm Thao và thành phố Việt Trì một cách nhanh nhất.
Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ cũng yêu cầu thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao căn cứ vào tình hình cụ thể, quyết định phong tỏa theo từng khu vực hẹp, đảm bảo an toàn, bám sát nghị quyết 128 của Chính phủ để có phương án cách ly đối với các F1 phù hợp.
Các doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp Thụy Vân cần tiến hành rà soát, truy vết toàn bộ các trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh COVID-19 tại công ty, đặc biệt là các trường hợp thường xuyên tiếp xúc trong cùng không gian kín. Tổ chức xét nghiệm sàng lọc cho toàn bộ các trường hợp tiếp xúc gần bằng phương pháp RT-PCR.
Các cơ quan thông tấn báo chí của tỉnh đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền để người dân không hoang mang lo lắng mà chủ động các biện pháp phòng dịch an toàn trong tình hình mới. Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, từ ngày 13 tháng 10 đến.

các doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp thụy vân cần tiến hành giả soát truy vết toàn bộ các biện pháp phòng dịch an toàn trong tình hình mới
Các hoạt động dạy và học trực tiếp từ ngày 18 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới. Các cơ sở giáo dục tập trung phối hợp với cơ quan y tế địa phương tiến hành rà soát, truy vết, xét nghiệm, đảm bảo kịp thời chính xác, tiếp tục chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Trong thời gian học sinh tạm dừng đến trường, nhà trường chỉ đạo giáo viên chủ nhiệm, giáo viên bộ môn phối hợp với phụ huynh quản lý, đảm bảo an toàn cho học sinh, hướng dẫn giúp đỡ học sinh ôn tập, củng cố kiến thức bằng các hình thức phù hợp.

Các cơ sở giáo dục trên địa bàn đã kiểm soát tốt tình hình dịch COVID-19, được tiếp tục tranh thủ thời gian vàng để dạy học trực tiếp chương trình chính khóa.
Chú ý việc tăng thời lượng các môn học phải phù hợp, không gây quá tải cho giáo viên, học sinh.
Theo báo cáo của Sở Y tế, trên địa bàn thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao đã phát hiện thêm nhiều ca mắc mới trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Vì vậy, nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng ra cộng đồng là rất cao.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.